Tính đến 19 h ngày 13 tháng 9, toàn thành phố đã lấy được 2 804 258 mẫu, phát hiện 19 ca dương tính.
Cụ thể, số mẫu gộp xét nghiệm PCR là 2.031.965, có 1.103.263 mẫu âm tính và 14 mẫu dương tính.
Còn lại đang chờ kết quả.
Trong số 772.286 mẫu test nhanh kháng nguyên, có 47 mẫu dương tính.
Sau đó được lấy mẫu lại xét nghiệm PCR, kết quả có 5 ca dương tính.
Dương giãn cách xã hội theo chỉ thị 16 với vùng đỏ đến 15 tháng 9. Đắk Lắk, hơn 1.000 người mắc COVID-19, một sản phụ tử.